Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo công bố 10 sự kiện nổi bật của Thành phố Hồ Chí Minh năm 2019.
Lãnh đạo Sở Thông tin và Truyền thông chủ trì cuộc họp báo.
Theo đó, năm 2018 có 10 sự kiện nổi bật của Thành phố Hồ Chí Minh được bình chọn ở 6 lĩnh vực.
Cụ thể, lĩnh vực chính trị hai sự kiện là kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân 1975.
Việc triển khai 16 nội dung thực hiện nghị quyết 54 của Quốc hội, động lực mới cho sự phát triển của thành phố Hồ Chí Minh.
Lĩnh vực kinh tế 3 sự kiện gồm Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh 2018, Nền kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh năm 2018 đạt và vượt 17 chỉ tiêu quan trọng.
Thành phố Hồ Chí Minh đón 7,5 triệu lượt khách quốc tế.
Lĩnh vực đô thị là sự kiện Thành phố Hồ Chí Minh hành trình hướng đến đô thị thông minh.
Lĩnh vực văn hóa xã hội 2 sự kiện, gồm Thành phố Hồ Chí Minh hoàn thành trước 2 năm mục tiêu cơ bản.
Không còn hộ nghèo giai đoạn 2016-2020 và giải thưởng sáng tạo Tp Hcm 2020.
lĩnh vực an ninh quốc phòng tp hcm giữ vững ổn định chính trị trật tự an toàn xã hội trên toàn địa bàn
lĩnh vực đối ngoại là sự kiện chương trình giao lưu văn hóa thương mại các nước asean
Lĩnh vực đối ngoại là sự kiện, chương trình giao lưu văn hóa, thương mại các nước ASEAN.